Trưa nay, lực lượng cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã ập vào bắt quả tang 16 người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Lực lượng công an đã tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan gồm 3 con gà, một cái cân loại 0,5 kg, hai cặp cựa sắt, 10 cuộn băng keo.
Tạm giữ 22 xe mô tô và số tiền khám xét trên người các đối tượng là gần 22 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục mời làm việc với những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, một nhân viên gác chắn đường sắt đoạn qua phường Xuân Lập.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã cứu thoát một người ngã trên đường ray ngay trước khi xe lửa chạy qua.
Cụ thể vào khoảng 19 h 35 phút khi anh Trịnh Văn Tài, nhân viên gác chắn đường sắt thuộc công ty cổ phần đường sắt Sài Gòn.
Hạ rào chắn tại vị trí km một nghìn sáu.
Đường Tân Lập thì bất ngờ một người đàn ông luồn dưới rào chắn lao vào đường dây và vấp ngã nằm trên đó.
Ngay lập tức anh Tài đã lao đến kéo người đàn ông kia ra vị trí an toàn, kịp thời thoát khỏi đoàn xe lửa đang lao đến trong vài giây sau đó.
Sự việc xảy ra bất ngờ đã khiến cho xe lửa phải dừng lại, gián đoạn tiến trình hành trình di chuyển.
Cũng như ảnh hưởng tới người tham gia giao thông trên đoạn đường bộ giao thông đường sắt nói trên.
Sáng ngày 6 tháng 7, Giám đốc Công an thành phố, Giám đốc Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn đã khen thưởng nhân viên gác chắn Trịnh Văn Tài quê ở Hà Tĩnh.
Vì đã có hành động dũng cảm cứu người trong tình huống trên.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với bốn đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trước đó nên Đỗ Như Tiến.
Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng nên đã áp sát phía sau xe.
Khi Tiến và Dũng lại gần thì bất ngờ một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng khiến Hưng chảy nhiều máu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng trộm cắp tài sản.
Dù chỉ mới ra tù được 10 ngày, nhưng đối tượng đã thực hiện liên tiếp 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn của thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, ngày 29 tháng 6 năm 2022, Công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo nhân viên của quán cà phê Bốn Mùa bị mất 3 triệu 700 ngàn đồng và một chiếc điện thoại di động.
Vào lúc 1 giờ cùng ngày, qua truy xét nhanh, 13 giờ sau, công an phường 1 tiến hành mời về làm việc Nguyễn Văn Tẩn.
Sinh năm 1995, không có nơi cư trú.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận lợi dụng lúc bị hại đang ngủ say nên đã lấy trộm số tài sản trên.
Tẩn còn khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường 1 và phường Mỹ Phú.
Từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 6 năm 2022. Được biết, đối tượng vừa ra tù về tội trộm cắp tài sản.
Nay lại tiếp tục tái phạm. Tẩn đã có nhiều tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An liên tiếp phát hiện nhiều vụ xuất cảnh trái phép sang Campuchia chỉ trong một ngày.
Cụ thể tại khu vực ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác phát hiện một đối tượng đi từ hướng Việt Nam sang Campuchia có dấu hiệu nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Đối tượng khai tên Nguyễn Đắc Hưng, sinh năm 2000, thường trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Mục đích xuất cảnh trái phép sang Campuchia để đi làm.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, tại khu vực ngã ba Cây Dù thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 70A 16974 có dấu hiệu nghi vấn xuất cảnh trái phép.
Trên xe gồm một tài xế và năm người khác. Qua xác minh, các đối tượng khai nhận đến từ các tỉnh Tây Ninh và Đồng Tháp.
Hơn một giờ sau, cũng tại khu vực ngã ba cây dù thuộc ấp 4.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 51A 45484 có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe có bốn đối tượng ngụ tỉnh Tây Ninh và Lào Cai.
Tổ công tác đã đưa tất cả các đối tượng cùng phương tiện về đồn làm việc.
Hiện các vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Cùng cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ các hành vi của các đối tượng.
Đường dây đưa rước người xuất cảnh trái phép, củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã đưa ra phán quyết cuối cùng đối với bị cáo.
Đỗ Hữu Quốc Huy, 33 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, tp Hcm và 12 đồng phạm về tội giết người.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Nhóm này đã gây nên vụ thảm sát kinh hoàng từ tiệm game đến bệnh viện Hoàn Mỹ khiến cho nhiều người thương vong.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 10 năm 2017, Đỗ Hữu Quốc Huy cùng vài người bạn, trong đó.
Có Đặng Quốc Quy, 29 tuổi, ngụ quận 1, đứng gần tiệm game Boybet, quận Phú Nhuận.
Quản lý tiệm game là Trần Ngọc Thiện đến đuổi nhóm Huy đi.
Nhóm Huy vào tiệm game xem bắn cá và có cự cãi với Thiện.
Nhóm Quy gọi điện cho Bạch Nam Thịnh, 29 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận đến hỗ trợ mình trả thù.
Thịnh cùng nhóm bạn mang theo hai mã tấu đến gặp Huy bàn bạc tìm đối thủ.
Đến nơi Đỗ Hữu Quốc Huy nhìn thấy Thiện, Đỗ Quốc Huy và 6 người khác đang ngồi nhậu.
Nhóm Huy dùng mã tấu xông vào đánh nhóm anh Thiện.
Do bị thua vì nhóm Thiện đông hơn nên nhóm Quốc Huy gọi thêm chục người nữa.
mang theo hung khí tiếp tục đánh nhóm Thiện trong tiệm game.
Thiện bị chém gục được đưa đến bệnh viện Hoàn Mỹ cấp cứu.
Lúc này nhóm Huy cũng đưa Nguyễn Thanh Toàn bị thương nặng vào bệnh viện Hoàn Mỹ.
Nghe tin nhóm Huy tiếp tục mang theo hung khí vào bệnh viện để truy sát Thiện.
Trần Ngọc Hoàng, anh trai Thiện cùng hai người nữa đến bệnh viện và gặp nhóm Huy.
Hai bên tiếp tục hỗn chiến trong bệnh viện khiến 5 người bị thương.
Riêng Trần Ngọc Thiện do vết thương nặng đã tử vong sau đó.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Hữu Quốc Huy 17 năm tù về tội giết người.
Bạch Nam Thịnh 14 năm tù về tội giết người, tổng hợp bản án cũ là 26 năm tù.
Các đối tượng còn lại có liên quan bị xử phạt từ 15 năm đến 1 năm 6 tháng tù treo.
Cho các tội giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, thông qua hệ thống giám sát, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 3 trường hợp.
Mắc Covid-19 có kết quả giải trình tự gen xác định nhiễm biến thể mới Omicron BA.4 BA.
Hai bệnh nhân nhiễm biến thể mới Omicron BA4 là hai chị em ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Được biết bệnh nhân có triệu chứng sốt, đau đầu, nhức mỏi và có tiếp xúc với mẹ đã mắc Covid 19.
Bệnh nhân tự khai báo.
Trên hệ thống khai báo f của thành phố và tự cách ly theo quy định.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu để giải trình tự gen, xác định hai bệnh nhân nhiễm biến thể mới Omicron BA4.
Bệnh nhân thứ ba là nữ 11 tuổi, ngụ tại huyện Củ Chi, cũng tiếp xúc với mẹ đã mắc Covid 19 trước đó.
Nên tự test nhanh và có kết quả dương tính.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy nhiễm biến thể mới Omicron BA5.
Từ tháng 6 đến nay, Tp hcm đã mở rộng hệ thống giám sát biến thể mới COVID-19.
Tại 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức, giúp việc phát hiện biến thể mới nhanh chóng.
Và đảm bảo kịp thời đưa ra các biện pháp ứng phó.
Thành phố kêu gọi người dân hãy thực hiện tiêm nhắc đúng lịch, duy trì miễn dịch.
Tuân thủ các biện pháp phòng dịch, khai báo trên hệ thống http khaibáof.tphcm.gov.vn.
Và tự cách ly theo quy định nếu test nhanh dương tính.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển gần 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu bằng vỏ lãi.
Qua điều tra nhanh, lực lượng công an còn bắt giữ thêm một đối tượng có liên quan.
Theo đó, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tiến hành tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy tại tuyến kênh Phước Xuyên 28.
Khi đến thủy phận khóm 3, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp Mười.
Thì phát hiện vỏ lãi do Trần Hữu Cảnh sinh năm 1986, ngụ tại địa phương điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra phát hiện trên phương tiện chở 1.950 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Qua làm việc, đối tượng Cảnh khai nhận trở thuê số thuốc trên từ tỉnh Long An về đến tỉnh Tiền Giang.
Và còn cất giấu thuốc lá lậu ở nhà.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 427 bao thuốc lá lậu các loại.
Khi lực lượng chức năng đến nhà Cảnh để khám xét thì phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Nhàn.
Sinh năm 1983, ngụ tại xã Phú Điền, huyện Tháp Mười.
Đang vận chuyển 190 bao thuốc lá lậu các loại từ nhà Cảnh đi ra nên tiến hành bắt giữ.
Hơn 1.000 chai rượu không có hóa đơn chứng từ đang được vận chuyển trên xe khách.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an thị xã Ninh Hòa.
Tỉnh Khánh Hòa phát hiện, bắt giữ vào dạng sáng ngày hôm nay.
Thời điểm trên, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Đối với xe khách biển kiểm soát 74B.
Đang lưu thông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa do tài xế Bùi Quang Minh.
Trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua khám xét, phát hiện trên xe đang chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu gồm 160 thùng rượu có nước.
Do nước ngoài sản xuất và khoảng 1 chai rượu mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số hàng hóa nói trên.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã bị lập biên bản, niêm phong, tạm giữ để tiếp tục xác minh và làm rõ.
Thưa quý vị, lại có thêm một nạn nhân bị mất tiền khi mà mua hàng qua mạng xã hội.
Đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật là Nguyễn Bảo Quân đã nhanh chóng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 6, anh Hoàng Công Phúc trú tại tỉnh Hải Dương lái xe đầu kéo đi từ Bắc vào Nam, phát.
Phát hiện hộp đen trên xe bị mất, lúc này anh Phúc đã dùng tài khoản Facebook lên mạng xã hội tìm mua.
Dưới phần bình luận, Quân đã để lại số điện thoại chào bán. Ngay sau đó anh Phúc liên hệ Quân để hỏi mua hộp đen.
Với giá 12 triệu đồng, Quân yêu cầu đặt cọc trước 6 triệu, anh Phúc đã chuyển tiền nhưng đến thời gian hẹn lắp hộp đen.
Quân không đến theo thỏa thuận. Sau nhiều lần liên lạc, Quân yêu cầu anh Phúc chuyển thêm 6 triệu để Quân đến lắp hộp đen.
Nhưng anh Phúc không đồng ý và trình báo với cơ quan công an.
Liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên hệ thống game bài đổi thưởng rigvip_tip.club xảy ra.
Tại các tỉnh thành phố, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố 7 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các bị can bị khởi tố.
Gồm Phạm Thanh Tú, Hoàng Quang Lịch, chú tại thành phố Đồng Hới về tội tổ chức đánh bạc.
Lưu Minh Đức, Trương Minh Hóa, Nguyễn Công Trung, Lê Văn Mẫn và Trần Văn Huynh cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Từ năm 2015 đến tháng 8 năm 2017, Tú và Lịch thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip gạch chéo tip club.
Làm đại lý cấp 2 để mua bán điểm ric, sau đó bán lại cho các đối tượng khác đánh bạc trái phép, hưởng tiền tranh lệch.
Từ tài liệu điều tra cho thấy, từ khi bắt đầu làm đại lý cấp 2 cho đến khi hệ thống game bài bị đánh sập.
Tổng số tiền thanh toán đánh bạc của hai đại lý là khoảng trên 50 tỷ đồng.
Chiều nay ngày 6 tháng 7, hơn 85.000 thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có mặt tại 158 điểm thi để làm thủ tục.
Cơn mưa bất chợt vào đầu giờ chiều đã khiến cho nhiều em đến muộn.
Cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi cũng đã tích cực hỗ trợ cho thí sinh.
Không làm gián đoạn buổi sinh hoạt của các em.
Ghi nhận tại điểm thi Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Có 25 phòng thi với 586 thí sinh.
Điểm thi đã xây dựng phương án đảm bảo an toàn, trong đó có phương án ra vào điểm thi.
Hướng dẫn thí sinh lên thẳng phòng thi, thu bài thi, hướng dẫn thí sinh ra về.
Bố trí hai cổng khác nhau dành cho thí sinh đi bộ và đi xe.
Ngoài ra, điểm thi bố trí thêm 3 phòng dự phòng, một phòng cách ly, một phòng giữ đồ cho thí sinh.
Sau buổi chiều nay, hội đồng thi sẽ rà soát lại và lên phương án xử lý nếu có tình huống phát sinh.
Liên quan đến kỳ thi, đặc biệt là quy định với vật dụng cá nhân của thí sinh.
Để cách xa khu vực phòng thi 25 m.
Hiện nay thì ban lãnh đạo cũng đã dự phòng rất là nhiều.
Ví dụ như nếu như trường hợp chiều ngày hôm nay chúng tôi đã làm theo một cái kịch bản trước.
Nếu như cái số lượng thí sinh đông thì thứ nhất là chúng ta có hai cái biện pháp.
Biện pháp thứ nhất là ngày hôm nay cán bộ coi thi khi mà sinh hoạt với thí sinh sẽ nhắc lại.
Và cái quy định những cái vật dụng mà thí sinh được phép mang vào phòng thi.
Để các em biết và nắm thực hiện cho tốt vào ngày mai.
Và cái thứ hai thì sau buổi ngày hôm nay thì ban lãnh đạo sẽ rà soát.
Và chúng tôi có thể sẽ bố trí thêm phòng cũng như là bộ phận văn phòng.
Sẽ hỗ trợ thí sinh trong cái việc mà để vật dụng cá nhân như thế này.
Tại buổi làm thủ tục dự thi, thí sinh được giáo viên phổ biến lại một lần nữa.
Về quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông và những quy định.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Các em cũng được nghe phổ biến là lịch thi.
Từng môn, các hiệu lệnh trống hoặc chuông sẽ được sử dụng tại điểm thi.
Các vật dụng không được mang vào phòng thi.
Đây là điều quan trọng giúp thí sinh có tâm lý thoải mái, sẵn sàng cho kỳ thi.
Lúc mà đi thi thì chỉ cần một cái thẻ dự thi và cái chứng minh nhân dân.
Là mình đã đủ cái thủ tục rồi nên là em cảm thấy rất là tự tin.
Em đã chuẩn bị đầy đủ hành trang để mà thi thật tốt.
Em cảm thấy hơi lo lắng trước ngày mai, kiểu cảm thấy nó bồn chồn á chị.
Em lo lắng nhất là môn toán.
Với môn lịch sử. Em tự tin nhất là môn ngữ văn với môn giáo dục công dân.
Là hai môn em tự tin nhất.
Ban chỉ đạo kỳ thi Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thành phố đã tổ chức tập huấn về các nghiệp vụ liên quan đến kỳ thi.
Từ công tác coi thi, thanh tra thi, vận chuyển đề thi.
Quá trình vận chuyển đề thi, bài thi được thực hiện trong từng ngày.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Công an thành phố có phương án đảm bảo quy trình.
Đảm bảo an toàn trong quá trình vận chuyển.
Trước những phản ánh của dư luận về việc giá sách giáo khoa.
Trong chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 tăng cao.
để chuẩn bị cho năm học mới hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có những chỉ đạo liên quan đến vấn đề sách giáo khoa.
Và học phí cho năm học mới.
Thời gian gần đây, trên các phương tiện truyền thông.
Thông tin việc phụ huynh phản ánh việc phải mua cả combo sách giáo khoa.
Kèm sách tham khảo, sách hỗ trợ, gây hoang mang dư luận.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã đề xuất phương án sử dụng ngân sách nhà nước.
Để mua sách giáo khoa và tp hcm đã có chỉ đạo liên quan đến vấn đề này.
Liên quan đến mức học phí cho năm học mới.
trước đó ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm có tờ trình về chủ trương xây dựng các mức hỗ trợ học phí.
Đối với các bậc trung học cơ sở công lập và ngoài công lập.
Từ năm 2022 đến năm 2023 và các năm học tiếp theo.
Trên địa bàn tp hcm nhằm giảm tác động do điều chỉnh mức thu học phí.
Tại tờ trình này, Sở Giáo dục Đào tạo đề xuất.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận chủ trương hỗ trợ học phí.
Trung học cơ sở công lập và ngoài công lập từ năm học.
2022 2023 và các năm học tiếp theo.
Bằng mức học phí công lập cấp trung học cơ sở.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết sẽ trình Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Tại kỳ họp tới đây.
Thì cái việc mà sửa đổi mức học phí theo nghị định.
Là chúng ta phải làm thì ủy ban xin phép là sẽ trình.
Thường vụ Thành ủy và sau đó báo cáo Hội đồng dân.
Theo cái hướng là chúng ta điều chỉnh ở cái mức sàn.
nhưng chúng ta chưa tiến hành thu trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Như vậy thì chúng ta là điều chỉnh để theo.
Nó phù hợp với quy định pháp luật.
Nhưng chúng ta sẽ tiến hành tiếp tục hỗ trợ học phí.
cho các giáo cho các gia đình trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Theo thông tin từ văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân tp hcm cho biết.
Kỳ họp thứ 6 Hội đồng nhân dân tp hcm khóa mười.
Nhiệm kỳ 2021-2026 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 7 năm 2022.
Các đại biểu cũng sẽ nghe báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Năm học 2021 2022 và công tác chuẩn bị.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Các tờ trình có liên quan đến vấn đề học phí.
Tờ trình về chương trình hoạt động giám sát.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố năm 2023.
Báo cáo kết quả giám sát tình hình triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Thưa quý vị, vào chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh cả nước.
Đã có mặt tại hơn 2.200 điểm thi.
Để làm thủ tục, nghe phổ biến quy chế thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Tại các điểm thi, trước giờ làm thủ tục 30 phút.
Nhiều thí sinh được cha mẹ đưa đến điểm thi.
Một số tự đi xe máy.
Tất cả đảm bảo đeo khẩu trang.
Thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Em tập trung như là để nghe quy chế.
Với lại là để tìm hiểu về phòng thi trước.
Em cũng không rõ lắm.
Nhưng mà coi như thi cấp 3 thi lại lên đại học.
Cơ bản nhất thì em muốn là đỗ tốt nghiệp.
Chả muốn thi, chả muốn đỗ.
Còn cái cao hơn của em mà em đi du học.
Thì hiện nay thì chưa tiếp nhận được cái đơn nào.
Hoặc là cái em học sinh nào.
Hiện nay là Covid, mắc Covid 19, cho nên.
Cũng đang rà soát theo kết hợp với bộ phận y tế.
Theo dõi cái hiện trạng.
Để đảm bảo những điều kiện tốt nhất.
Cho một kỳ thi an toàn.
Các địa phương đã phối hợp với lực lượng công an.
Tiến hành kiểm tra thiết bị lưu trữ dữ liệu.
Camera phục vụ công tác coi thi, chấm thi.
Qua chiều hôm nay đi kiểm tra một số điểm thi.
Thì chúng tôi cũng rất là yên tâm.
Với cái sự phối hợp.
Và của các cái trưởng điểm.
Và sự chỉ đạo của Sở Giáo dục.
Và cái cơ quan thường trực.
Được Ủy ban nhân dân thành phố giao.
Thì các công tác chuẩn bị đã cơ bản.
Là rất là tốt.
Chúng tôi thấy rằng là không tạo áp lực.
Cho các em học sinh, cho các em thí sinh.
Đến điểm dự thi.
Và tất cả là vì điều kiện tốt nhất.
Cho các em trong quá trình dự thi.
Thì tất cả các giám thị của thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi cũng đều trao đổi.
Cũng đều quán triệt.
Làm thế nào tạo cái điều kiện tốt nhất.
Không tạo áp lực cho tất cả thí sinh.
kỳ thi trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Vẫn do các địa phương chủ trì.

Có 2.243 điểm thi.
Trong ngày đầu tiên làm thủ tục dự thi.
Thí sinh kiểm tra lại thông tin cá nhân.
Để điều chỉnh sai sót.
Được lưu ý những việc được và không được làm.
Sáng mai, các em bước vào môn thi đầu tiên.
là môn ngữ văn